Ngay sau khi xác nhận ca mắc COVID-19 mới, tỉnh Hải Dương đã cho cách ly y tế 28 ngày kể từ 0 giờ ngày 3 tháng 9 tại cụm khu dân cư thuộc huyện Gia Lộc do liên quan đến ca nhiễm COVID-19 số 1000.
Bệnh nhân số 1045 là nam, sinh năm 1948, được xác định dương tính với SARS-CoV-2 sau nhiều lần xét nghiệm.
Hiện một phần khu dân cư thuộc thôn Khay, xã Thống Nhất, huyện Gia Lộc có bán kính 250 m tính từ nơi ở của bệnh nhân, gồm 36 hộ gia đình với 136 nhân khẩu đã được cách ly y tế trong 28 ngày.
Các cơ quan chức năng tiếp tục rà soát truy vết các trường hợp F1, F2, lấy mẫu xét nghiệm, sẵn sàng các phương án cách ly và phun khử khuẩn các khu vực liên quan đến bệnh nhân số 1000.